Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên trước cánh mũi phải. Và đối tượng Nguyễn Thị Hương Huyền, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Mờ Đá, thị trấn Bo, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình. Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.